Ban biên tập Báo Nhân dân phối hợp với các bộ ban ngành, đơn vị tổ chức lễ phát hành và trao tặng Báo Nhân dân Tết Đinh Dậu 2017 cho các cán bộ chiến sĩ biên giới hải đảo.
Tại buổi lễ, báo Nhân dân đã trao tặng hơn 35.000 số báo Nhân dân Tết Đinh Dậu 2017 cho Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Bộ Tư lệnh Hải quân, Binh chủng Thông tin Liên lạc, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển cùng các chiến sĩ đang ngày đêm bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới của Tổ quốc.
Ấn phẩm báo Nhân dân Tết Đinh Dậu 2017 có số lượng xuất bản gần 300.000 tờ tại ba công ty in báo Nhân dân Hà Nội, Đà Nẵng và Thành phố Hồ Chí Minh.
Buổi lễ diễn ra trong không khí vui mừng phấn khởi, đầm ấm, mang ý nghĩa chính trị sâu sắc, đậm tính nhân văn, là biểu tượng tốt đẹp của tình đoàn kết quân dân và truyền thống tốt đẹp hàng năm của báo Nhân dân.